Liên quan đến vụ xe tải chở 600 lít dầu bất ngờ bốc cháy khiến cho bốn căn nhà bị thiêu rụi và một cụ ông bị thương.
Ủy ban nhân dân xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau cho biết ngành chức năng đang tiến hành xác định thiệt hại.
Cũng như điều tra nguyên nhân gây ra vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, trưa ngày 27 tháng 12, tài xế Hồ Hữu Phước, 21 tuổi, ngụ huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Điều khiển xe tải chở theo 25 can dầu loại 30 lít để giao cho khách hàng.
Khi lưu thông đến địa bàn ấp 2 xã Khánh Hội, huyện U Minh, tài xế phát hiện lửa bốc cháy từ phía sau nên cho dừng phương tiện.
Người dân sinh sống hai bên đường đã tham gia ứng cứu, hỗ trợ tài xế Phước di dời được 8 can dầu.
Tuy nhiên lúc này lửa cháy lớn lan nhanh sang nhà dân kế đó.
Hậu quả khiến bốn căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn và một cụ ông bị thương nhẹ.
Tiếp nhận thông tin, ngành chức năng địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng người dân dập tắt đám cháy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xác định nguyên nhân.